Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, nếu như diễn biến của dịch COVID-19 có xu thế đi ngang như hiện nay.
Thì ước tính quý 2 năm nay sẽ có trên 250.000 lao động trong doanh nghiệp bị mất việc làm và hàng triệu lao động ngừng việc.
Còn nếu như dịch bùng phát mạnh hơn thì sẽ có khoảng 2 đến 3 triệu lao động có nguy cơ ngừng việc.
Theo báo cáo này, ước tính các ngành công nghiệp chế biến chế tạo, vận tải và kho bãi, du lịch sẽ chịu ảnh hưởng nhiều nhất.
Chiếm khoảng từ 75 đến 85%. Số người thất nghiệp nộp hồ sơ để hưởng bảo hiểm thất nghiệp đang có xu hướng tăng mạnh.
Tháng 2 năm 2020 đã có hơn 47.000 người, tăng gần 60% so với tháng 1 năm 2020 và tăng 70% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo tính toán sơ bộ, số người lao động bị ngừng việc từ những cơ sở hoạt động trong lĩnh vực du lịch, dịch vụ lưu trú và nhà hàng lên tới hàng chục ngàn người.
đồng thời nhu cầu tuyển dụng người lao động cũng giảm giao động từ hai mươi ba mươi
có nơi giảm mạnh như tp hcm giảm bốn mươi hà nội giảm ba mươi bảy